Cuối tháng 7 đầu tháng 8 năm 2017, tình hình mưa lũ ở các tỉnh miền núi phía Bắc diễn biến phức tạp.
Gây ra thiệt hại nặng nề về con người và tài sản.
Trước tình hình đó, ngày 4 tháng 8, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã quyết định trích từ quỹ cứu trợ trung ương số tiền 600 triệu đồng.
Chuyển cho Ban cứu trợ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam hai tỉnh Yên Bái và Sơn La.
Mỗi tỉnh 300 triệu đồng để hỗ trợ các gia đình có người chết, mất tích, bị thương nặng.
Bị sập nhà hoàn toàn, nhà trôi, đổ khắc phục hậu quả mưa lũ.
Theo đó, gia đình có người chết mất tích được hỗ trợ 5 triệu đồng một người.
Gia đình có người bị thương nặng được hỗ trợ 3 triệu đồng một người.
Hiện nay với sự hỗ trợ của các bộ ngành, hai tỉnh Yên Bái và Sơn La đang tích cực khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Do lũ quét, bên cạnh việc khẩn trương tìm kiếm những người còn mất tích.
Hai tỉnh Yên Bái và Sơn La đang rà soát di rời những hộ dân đang ở khu vực nguy hiểm.
Đến nơi an toàn, hỗ trợ khẩn cấp kịp thời cho người dân về chỗ ở, thuốc men, nước uống, thức ăn.
Không để người dân nào bị đói hay bệnh tật.
Hiện các lực lượng cứu hộ cứu nạn làm việc cả ngày lẫn đêm để tìm kiếm người mất tích và khắc phục hậu quả thiên tai.
Tuy nhiên, do địa hình chia cắt, địa bàn rộng phức tạp, lượng đất đá vùi lấp rất lớn.
Trong khi đó, hầu hết người mất tích bị nước cuốn trôi nên rất khó xác định được địa điểm, vị trí để tìm kiếm.
Yên Bái đang rất cần sự chia sẻ.
Giúp đỡ từ các bộ ngành trung ương và các tỉnh, cùng những tổ chức nhà hảo tâm giúp đỡ người dân nhanh chóng vượt qua đau thương mất mát để ổn định đời sống.
Ngày 4 tháng 8, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Yên Bái đã kêu gọi các doanh nghiệp, doanh nhân, nhà hảo tâm, các tổ chức trong và ngoài tỉnh.
Cán bộ công chức viên chức, người lao động, chiến sĩ lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh ủng hộ nhân dân huyện Mù Cang Chải bị thiệt hại do mưa lũ.
Ngay sau lễ phát động, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển ủng hộ 30 triệu đồng, Ban chỉ đạo Tây Bắc ủng hộ 200 triệu đồng.
Tỉnh cũng đã hỗ trợ 32 gia đình có nhà bị cuốn trôi với mức 25 triệu đồng một nhà, kèm theo 15 kg gạo trên một khẩu một tháng và hỗ trợ đến 6 tháng tiếp theo.
Tại Sơn La, tính đến 16 h ngày 4 tháng 8, hậu quả mưa lũ tại huyện Mường La đã làm 9 người chết ở các xã Trường Hoa, Trường San, Nậm Păm và thị trấn Ít Ong.
Người bị mất tích và 6 người bị thương.
Mưa lũ tại Mường La cũng đã làm 294 ngôi nhà bị thiệt hại, trong đó 182 ngôi nhà bị nước cuốn trôi, sập đổ hoàn toàn, đặc biệt tại xã Nậm Păm.
Mưa lũ đã cuốn trôi nhà văn hóa và nhiều các điểm trường tiểu học và trạm y tế xã, làm cô lập bốn bản.
Bên cạnh đó, mưa lũ tại Mường La đã làm thiệt hại 290 hectare lúa và hoa màu, 20 hectare ao cá cùng hàng nghìn con trâu, bò, lợn dê và gia cầm.
Ngoài ra, mưa lũ tại Mường La đã làm thiệt hại nặng về hệ thống điện nước cáp quang.
Ước tính tổng thiệt hại tại Mường La đến chiều ngày 4 tháng 8 khoảng 461 tỷ đồng.
Trước mắt, Hội Chữ thập đỏ huyện Mường La đã hỗ trợ các gia đình có người bị chết, mất tích, bị thương và các hộ có nhà bị lũ cuốn trôi, sập đổ phải di chuyển với số tiền là hơn 50 triệu đồng.
Và Ủy ban nhân dân huyện đã hỗ trợ các hộ bị thiệt hại hơn 1 tỷ đồng.
Tính đến chiều ngày 4 tháng 8, huyện Mường La đã tiếp nhận cứu trợ của các tổ chức cá nhân quan tâm đến đồng bào vùng lũ lụt với số tiền hơn 3,3 tỷ đồng.
Trong đó Ban cứu trợ tỉnh Sơn La ủng hộ đồng bào vùng lũ lụt số tiền 2,8 tỷ đồng.